Một quan chức Nhà Trắng vào ngày 1 tháng 6 cho biết Mỹ sẽ cung cấp các hệ thống rocket tiên tiến cho Ukraine.
Để sử dụng trong việc phòng thủ chống lại các lực lượng Nga, nhưng không dùng cho các cuộc tấn công vào bên trong lãnh thổ Nga.
Tổng thống Mỹ Joe Biden đã đồng ý cung cấp cho Ukraine các hệ thống rocket có thể tấn công chính xác.
Vào các mục tiêu tầm xa như một phần của gói vũ khí trị giá 700 triệu đô la Mỹ, dự kiến được công bố vào ngày 1 tháng 6.
Cùng ngày, báo mạng Teras dẫn nguồn từ bộ phận báo chí chính phủ Slovakia cho biết nội các nước này đã phê duyệt.
Việc cung cấp viện trợ quân sự trị giá 21,6 triệu euro, tương đương 23,1 triệu đô la Mỹ cho Ukraine.
Trong khi đó, đài RT của Nga dẫn thông tin từ đài truyền hình SRF Thụy Sĩ cho biết.
Chính phủ ở Bern đã phủ quyết yêu cầu của Đan Mạch cung cấp xe bọc thép cho Thụy Sĩ sản xuất cho Ukraine.
Với lý do nước này duy trì.
Chính sách trung lập.